Vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay, tại khu vực cầu Mưng gần ngã tư đường Tránh thành phố Vinh, giao với đường tỉnh lộ 542C thuộc địa phận thị trấn Hưng Nguyên đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa ba ô tô khiến 11 người phải nhập viện cấp cứu.
Tại thời điểm trên, khi chiếc xe du lịch 16 chỗ, trên xe chở 15 người do tài xế Nguyễn Văn Lộc điều khiển, lưu thông theo hướng Nghệ An Hà Tĩnh, đang dừng đèn đỏ ở ngã tư đường tránh thành phố Vinh giao với tỉnh lộ 542C thì bất ngờ bị xe ô tô tải chạy cùng chiều từ phía sau đâm mạnh vào đuôi xe.
Cú tông mạnh khiến cho chiếc xe du lịch bệnh đẩy về phía trước và đâm vào một chiếc xe khách khác cũng đang dừng đèn đỏ phía trước. Hậu quả của vụ tai nạn khiến 11 người trên xe du lịch 16 chỗ bị thương, phải đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, chiếc xe du lịch bị vỡ nát, xe ô tô tải cũng vỡ nát phía đầu, còn xe khách bị hư hỏng phía sau. Vụ tai nạn khiến đoạn đường tránh thành phố Vinh qua khu vực này bị ách tắc kéo dài hơn 1 giờ đồng hồ. Công an huyện Hưng Nguyên ngay sau đó đã có mặt tại hiện trường điều tra xử lý vụ việc và phân luồng hướng dẫn phương tiện giao thông.